Bị cáo Đỗ Thị Kim Duân đã làm đơn kháng cáo.
Sau đó một tuần, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Nguyên có kháng nghị xin giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo Duân.
Viện Kiểm sát nhân dân tỉnh Thái Nguyên cũng hướng đến một cái vấn đề làm đúng quy định của pháp luật trước mắt là như thế.
Đảm bảo tính khách quan và cái đường lối pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Và đánh kẻ chạy đi và chứ không đánh người chạy lại.
Thế bây giờ cái vụ án này cũng như tôi đã nói, bị cáo là đã thành khẩn khai báo, đã tự nguyện bồi thường, khắc phục hậu quả.
Thế và viện kiểm sát còn xác định là bị cáo bị kích động do hành vi của anh chồng chửi bới bị cáo lúc bị cáo đang bế cháu Minh.
Rồi bị cáo được hưởng nhiều cái tình tiết giảm nhẹ khoản 2 như bố có huân chương.
Rồi là Hội Liên hiệp Phụ nữ xã.
Có văn bản công văn làm đề nghị xin các cơ quan pháp luật tỉnh Thái Nguyên giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Chính vì thế mà Viện Kiểm sát kháng nghị để giảm nhẹ hình phạt đi cho bị cáo theo quy định của pháp luật.
Ngày 31 tháng 8 năm 2010, Tòa án Nhân dân tối cao xét xử phúc thẩm vụ án theo nội dung kháng cáo của bị cáo Duân và kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Dựa vào các chứng cứ của hồ sơ vụ án đã được thẩm định, căn cứ vào kết quả tranh luận ý kiến của kiểm sát viên, của bị cáo và của luật sư.
Tòa án nhân dân tối cao không chấp nhận kháng cáo của bị cáo, cũng như kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Tuyên giữ nguyên quyết định của bản án sơ thẩm, xử phạt bị cáo Đỗ Thị Kim Duân 12 năm tù về tội giết người.

Khắc. Nó cũng mang tính giáo dục, răn đe và phòng ngừa, nhưng mà quá nghiêm khắc.
Thưa quý vị và các bạn, một bản án nghiêm khắc là điều cần thiết đối với hành vi đặc biệt nguy hiểm.
Nhất là hành vi đó nhắm tới trẻ em, những cá thể nhỏ bé, vô tội và không có khả năng tự vệ.
Nhưng lên án hành vi của bị cáo bao nhiêu thì cũng phải phê phán việc làm của những người có liên quan trực tiếp tới vụ án bấy nhiêu.
Nhìn nhận một cách khách quan, công tâm thì hành vi vi phạm pháp luật hôn nhân gia đình.
Của Hồng và lối sống lệch chuẩn của Thanh là nguyên nhân sâu xa dẫn tới sự việc đau lòng kể trên. Theo tôi thì cái bài học này rút ra cái vụ này thì cái thứ nhất là đối với con người, kể cả nam nữ, kể cả con người là phải sống cho nó thật trung thực, thật thà, chứ không nên sống một cách quá buông thả.
Hoặc là đi ngược với thuần phong mỹ tục của dân tộc thì nó không hay là một. Thứ hai nữa có thể là nó sẽ xảy ra rất nhiều những cái chuyện mà vướng vào pháp luật.
Theo quan điểm của tôi trong cái vụ án này thì anh Hồng là một người đã có gia đình, có vợ và hai con.
Thế nhưng mà vẫn đi như vậy quan hệ với chị Thanh để sinh ra cháu Minh.
Cái việc ấy làm ấy là vi phạm cái luật hôn nhân gia đình, cái chế độ một vợ một chồng.
Thế còn đối với chị Thanh.
Thì vi phạm về cái quy phạm đạo đức.
Chị không có chồng và quan hệ bất chính với lại anh Hồng thuộc cái phạm trù đạo đức.
Xã hội không cho phép.
Lỗi lầm do người lớn gây ra, nhưng hậu quả phân nhiều lại trút xuống những đứa trẻ vô tội.
Ở vụ án này, nhiều người quan tâm lo lắng cho nỗi đau thể xác mà bé trai 39 ngày tuổi đã phải gánh chịu.
Nhưng ít ai ngờ rằng còn có những đứa trẻ khác cũng phải trải qua nỗi đau tinh thần không kém.
Đó là hai đứa con chung của vợ chồng Duân.
Mẹ phạm tội rồi đi thi hành án với hình phạt.
Dài đằng đẵng, đúng vào lúc hai đứa con trai đang ở tuổi vị thành niên.
Lứa tuổi đặc biệt cần sự quan tâm, uốn nắn, sẻ chia của mẹ cha.
Vì đây là giai đoạn quan trọng để hình thành tâm lý, nhân cách của một con người.
Thế nhưng hai con của Duân vốn đã thiếu vắng sự dạy bảo của cha.
Nay lại mất đi cả bàn tay chăm lo của mẹ.
Đó hẳn là thiệt thòi rất lớn trong cuộc đời của hai đứa trẻ.
Nhưng đâu đã hết, vẫn còn một nỗi đau mang tên con dại cái mang.
Đau nhất, khổ tâm nhất, tủi hổ nhất vẫn là người cha già của Duân.
Cả một đời dãi dầu sương gió nơi chiến trường.
Đến khi hòa bình lại thay vợ nuôi 5 người con trưởng thành.
Chưa khi nào người cha đã ở cái tuổi thất thập cảm thấy tủi hổ, cơ cực như cái ngày nghe tin con gái là hung thủ gây ra vụ án giết người.
Cái việc của cháu đó 2 tháng rồi tôi không ra đến cổng.
Bởi vì cũng ngượng, cũng xấu hổ với làng nước.
Vì dạy con như thế mà con vẫn không nghe, để xảy ra cái chuyện mang tai mang tiếng đối với gia đình, đối với dòng họ.
Ở đây là cái dòng họ là quan trọng.
Đối với gia đình, đối với dòng họ mà xảy ra cái gì người ta cười.
Cả làng người ta cười.
Gần 45 năm tuổi Đảng mà con như thế thì có phải xấu hổ hay không?
Nó không phải là con người độc ác gì cả.
Thực sự mà nói như thế.
Nó là một con người ngoan ngoãn chứ không phải gì.
Đánh lắm lúc nó ở bên cạnh.
Nhưng nó có kêu ca thỉnh thoảng vợ chồng xô xát.
Ai thì cuộc sống vợ chồng chả ai là bảo không là tránh khỏi xô xát được.
Thế nhưng mà xô xát nó cũng không có điều tiếng to gì cả.
nhưng mình đây có khi mình tức là nó nói ấm ấm
Nhưng mà nó thì lại không nói thế.
Nó im lắm, không biết gì cả.
Thực sự mà nói như thế.
Tội lỗi do ghen tuông bắt nguồn từ sự phản bội của người chồng qua năm tháng trả án có thể sẽ được tha thứ.
Còn lỗi lầm đã gián tiếp gây ra cho cha mẹ và những núm ruột của mình thì 12 năm, thậm chí cả đời Duân cũng khó lòng mà tha thứ cho chính mình.
Nhà báo về nhà.
Nhưng con xấu hổ không dám gặp các bác nên con viết mấy dòng chữ cho mẹ. Con chỉ mong cho mẹ sớm về với gia đình chúng con để lo cho con ăn học.
Mẹ cố gắng cải tạo tốt để sớm về với chúng con. Chúng con ở nhà với mẹ khổ lắm mẹ ơi. Làm sao cho hết nỗi khổ, nên con chỉ mong cho mẹ sớm về đoàn tụ.
Chính vì em không kiềm chế được bản thân mình nên nó xảy ra như này. Đâm ra mất quyền tự do là khổ.
Ba năm đã trôi qua.
Kể từ ngày xảy ra vụ án. Cúc Đường từ một xã miền núi nghèo khó, giờ đã khang trang hơn rất nhiều.
Đời sống của nhân dân cũng không còn vất vả như xưa.
Song dư chấn của vụ án vẫn luôn ám ảnh những người dân nơi đây, giống như một bài học nằm lòng để không bao giờ đi lại vết xe đổ của những nhân vật trong vụ án này.
Ba năm, những nhân vật chính trong vụ án giờ người còn người mất.
Nhưng tự chung lại, không ai trong số họ có cuộc đời bình yên thanh thản sau biến cố ngày 6 tháng 11 năm 2009.
Đó là điều đáng tiếc đối với họ.
Nhưng lại là may mắn.
Cho những ai biết về vụ án này, thì qua đó chúng ta sẽ tránh được những sai lầm đáng tiếc.
Để mỗi giây phút được sống là mỗi giây phút hạnh phúc và bình yên.
Thưa quý vị và các bạn, con người là tế bào của xã hội.
Xã hội có văn minh phát triển phần nhiều dựa vào thái độ sống của mỗi chúng ta.
Tôn trọng kỷ cương phép nước, sống đúng theo chuẩn mực đạo đức truyền thống.
Là chúng ta đang cùng góp phần chung tay xây dựng một xã hội văn minh, lành mạnh.
Và đây cũng chính là thông điệp mà những người làm chương trình chúng tôi muốn gửi gắm tới quý vị và các bạn thông qua vụ án nói trên.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình hồ sơ vụ án tiếp theo.